Lấy tên hòn núi ấy đặt cho một tổng của người Bru.
Sau này cái tên Bru Vân Kiều trở thành một trong 54 dân tộc anh em.
Góp phần làm nên sự đa dạng cho các phong tục văn hóa bản địa Việt Nam.
Nếu người Kinh có tục thờ người chết.
Thì người Vân Kiều ở trên những ngọn núi của dãy Trường Sơn hùng vĩ.
Lại có tục thờ giữ linh hồn người sống hết sức kỳ lạ.
Cho đến tận bây giờ, vẫn chưa có một nghiên cứu chính xác nào.
Có thể xác định tín ngưỡng thờ hồn người sống xuất phát từ đâu và có từ thời nào.
Trên thực tế cũng có rất nhiều quan niệm khác nhau về tục lệ này.
Của người Vân Kiều.
Nhưng nổi bật nhất vẫn là quan niệm.
Khi con người được sinh ra.
Trong bản thân mỗi người đã có một linh hồn.
Và nó theo ta tới cuối cuộc đời.
Vì vậy, tục thờ linh hồn người sống.
Bắt đầu từ khi đứa trẻ chào đời được 3 ngày tuổi.
Lúc đó cha mẹ làm lễ cúng cho đứa trẻ.
Để báo với tổ tiên về sự hiện diện của đứa trẻ trong gia đình.
Và để linh hồn đó được khỏe mạnh.
Có nơi trú ngụ tốt.
Không đi lạc đường.
Thì những nghi lễ thờ cúng.
Nhằm giữ linh hồn người sống ra đời.
Và trở thành một phần không thể thiếu.
Trong đời sống tâm linh.
Của người dân tộc Bru Vân Kiều.
Thì đối phong tục tập quán.
Của người Bru Vân Kiều.
Đây là người Bru Vân Kiều.
Thì họ có thể rằng là.
Sinh ra xong 3 hôm.
Hôm là họ có thể.
Làm một con gà.
Một con gà xong là họ để.
Cúng mạch trong bàn thờ.
Mày trong bàn thờ.
Trước khi đấy là họ làm một cái.
Họ lấy bằng vàng mà bằng đường.
Là chặt chặt thành hào đan.
Thành cái thơ.
Rồi sau họ bỏ chén.
Vô trong ấy là có cái trầu.
Cái miếng trâu.
Trong ấy là sau là họ treo.
Cúng xong là xem chân.
Mạch trong bàn thờ.
Đây là người mới sinh ra.
Trong bàn thờ là.
Nhập lại biết.
Là không nên khử ra hắn.
Không nên khử ra.
Mà phải chấp nhận.
Của trong gia đình.
Người Vân Kiều thường giữ.
Và thờ linh hồn người sống.
Ở trong những chiếc bát.
Gia đình có thêm thành viên.
Sẽ có thêm một chiếc bát.
Để lên ban thờ.
Và người ta sẽ làm lễ cúng.
Để báo cáo với các linh hồn khác.
Về việc có thêm người.
Cứ đến một gia đình người Vân Kiều.
Nhìn lên ban thờ.
Thấy có bao nhiêu chiếc bát.
Là biết gia đình có bấy nhiêu người.
Mỗi người là phải có một linh hồn riêng.
Là có một cái bát riêng.
Đấy là một cái giống như một cái nhà.
Của linh hồn ấy.
Nhưng mà trước khi mình về nhà.
Thì nó có thể là.
Nhập lại trong ấy.
Mà khi mình đi.
Là nó có thể đi theo người.
Nó không bao giờ nó bỏ mình.
Tuy rằng mình khó khăn.
Hoặc là mình đi.
Mình bổ chỗ nào.
Hoặc là bị bấp khó khăn.
Chỗ nào chỗ ấy.
Thì mình về.
Là phải có một con lợn.
Gọi về lại.
Người Vân Kiều quan niệm.
Thờ hồn người sống.
Cũng quan trọng giống như.
Thờ hồn người đã khuất.
Bởi mọi thay đổi trong cuộc sống.
Đều liên quan đến vị thần bột.
và đối với người sống
Mọi hoạt động tự ý.
Chưa được xin phép lên ban thờ người sống.
Đều phải cúng tạ lỗi.
Với thần bổn mạng.
Do đó bàn thờ.
Cũng được người Vân Kiều đặt.
Ở vị trí cao nhất trong nhà.
Để tránh việc vô tình phạm thượng.
Nếu một người là dân ở đấy.
Thì đó là bàn thờ riêng.
Của từng người.
Nhưng mà bị vỡ.
Thì anh phải mất lại một con lợn.
Phải làm thay lại cái khác.
Thay là cái khác.
Trước khi làm thầy.
Phải có bánh.
Rồi là có là.
Chỉ có đủ tất cả các loại.
Giống như làm từ đầu.
Để là làm lại bàn thờ.
Mà cột lên lại trên ấy.
Hôm nay, gia đình ông Trần Phúc.
Ở bản Khe Cát.
Xã Trường Sơn.
Huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Làm lễ cúng hồn cho ông.
Để cầu xin.
Cầu xin linh hồn ông.
Hãy ở lại sống lâu.
Cùng con cháu.
Vì đã ở cái tuổi xưa nay hiếm.
Nên việc cúng lễ.
Được tổ chức hết sức cẩn thận.
Tôi cũng tuổi cao rồi.
Sức yếu rồi.
Khi nào đau ốm.
Đó là mình không có vốn nữa.
Thở hơi lâu đi.
Cho nên hôm nay.
Là có vốn.
Có con cháu góp vốn.
Rồi anh em giúp đỡ.
Cho nên tôi phải cùng ngày này.
Là vì tôi.
Năm 83 tuổi rồi.
Cũng đó là.
Bàn làng.
Anh em tới cùng kêu hồn.
Hôn tôi để cho.
Ở lại với gia đình.
Ở lại với con cháu.
Ở lại với bản làng.
Ở lại với Đảng.
Janu.
Đó là sợi hồn.
Hôn đi đi chỗ khác.
Rồi sợ mình.
Không sống lâu được.
Tức là nhờ hồn.
Ở lại với mình.
Không nên đi xa.
Để nuôi con.
Nuôi con giữ cháu.
Đó là cái tập quán.
Của ở đây.
để con cháu
Để lễ cúng.
Diễn ra thuận lợi.
Từ mấy hôm trước.
Một trong những thầy mo.
Giỏi nhất của bản.
Đứng ra làm lễ.
Đó là ông Hồ Ai.
Già làng của bản.
Theo tục lệ.
Để tỏ lòng kính trọng.
Với thầy Mo.
Sẽ dâng lễ mời rượu.
Và sau đó bàn bạc.
Để lễ cúng.
Được nhanh chóng tiến hành.
Để chuẩn bị cho lễ cúng.
Một người phụ nữ.
Trong gia đình.
Sẽ bưng ra bát gạo.
Trên đó có quả trứng.
Bát gạo này.
Sẽ được thầy mo dùng.
Để cắm thêm.
Hai chiếc nanh hổ.
Ở hai bên.
Sau đó lại lấy sáp ong.
Tạo thành một biểu tượng.
Như nạng chống trời.
Cùng bốn chiếc lá.
Được cuốn chặt lại.
Găm vòng quanh bát gạo.
Tất cả đều với mục đích.
Thể hiện sức mạnh.
Và quyền uy.
Trong thế giới tâm linh.
Của thầy Mo.
Nhưng qua đó.
Cũng cho thấy.
Sự gắn chặt.
Trong đời sống.
Của người Vân Kiều.
Cùng với núi rừng tự nhiên.
Trong những nét độc đáo nhất.
Của lễ cúng.
Chính là việc.
Thầy Mo mang theo.
Một số dụng cụ.
Cùng chiếc vòng đội đầu.
Đã được truyền qua.
Bao thế hệ.
Từ đời này.
Sang đời khác.
Đặc biệt nhất là.
Chiếc vòng đội đầu.
Được trang trí.
Rất nhiều thứ.
Như vỏ ốc.
Còn có thêm cả.
Các loài bọ cánh cứng.
Đây là khen.
Then của thầy Mo.
Pi của thầy Mò.
Thầy thì cũng.
Mà tro thì thổi cái này.
Thôi vi.
Còn cái này.
Là để khi nào.
Họ cũng bắt cái con heo.
Hay là con gà gì đó.
Là phải có gươm.
Một là mình để đúng.
Khi kêu hôn.
Keo hôn phải có cơm nhau.
Có con dao này.
Mới có cái pi.
Pi là dùng cho trò.
Cho trong.
Tức là đội trên đầu.
Đây là cái.
Kita puan.
Ông cha ông.
Ông nội để lại.
Cho nên là mình phải.
Ông là truyền lại cho mình.
Thì mình phải cắt lại.
Khi mà ông ra đi.
Mê cũng không được, cho ông đi.
Cái vật này là vật để.
Thể hiện được cái sức mạnh của con người.
Thaimo.
Sức mình và thầy mò.
Để mình trông thôi.
Những cái gì mình.
Của sản phẩm cho mình.
Để bảo hộ cho thầy.
Ngoài ý nghĩa đặc biệt của các dụng cụ dùng cho lễ cúng.
Thì lễ vật cũng được chuẩn bị rất cầu kỳ.
Bao gồm rượu.
Hai con gà.
Và tất cả các bộ phận đầy đủ của một con lợn.
Ngoài ra người Vân Kiều.
Còn lấy đồ dùng của người sống.
Có thể là chiếc khăn tay.
Hay chiếc vòng tay thường dùng.
Để lưu giữ tên tuổi của người sống lên kỷ vật.
Rồi đem vào lễ cúng.
Gắn thần bổn mạng vào vật đó.
Sau khi các lễ vật đã được chuẩn bị đầy đủ.
Nghi lễ cúng bắt đầu diễn ra.
Trong tiếng sáo pi lúc véo von.
Lúc u buồn.
Thầy cúng nói về lý do tổ chức buổi lễ.
Nói về những lễ vật mà gia chủ thành kính dâng lên.
Cho linh hồn.
Và cầu mong linh hồn hãy trở về nhà.
Hãy ở lại.
Để gia chủ thêm dồi dào sức khỏe.
Có thể quây quần sống lâu cùng con cháu.
Sau mỗi một trường đoạn cúng.
Thầy Mo lại mời mọi người vào uống rượu.
Như một cách chứng minh cho linh hồn thấy.
Những lời mình nói là thật.
Và mỗi một người uống rượu.
Chính là một nhân chứng.
Đồng thời thể hiện sự kính trọng với linh hồn người sống.
Khi các bài cúng đã được thầy Mo đọc xong.
Thì lúc này.
Nghi lễ quan trọng nhất mới diễn ra.
Đó chính là người nhà sẽ lấy toàn bộ phần thủ lợn.
Cho vào một chiếc giỏ.
Rồi sau đó cột chặt vào con dao.
Do thầy cúng mang tới.
Thầy cúng sẽ cắm con dao.
Có cột chiếc giỏ đựng thủ lợn lên bát gạo.
Nếu con dao đứng vững.
Thì như thế.
Linh hồn người sống đã trở về.
Và đồng ý ở lại.
Còn nếu con dao không thể đứng.
Thì linh hồn người sống.
Đã không theo tiếng sáo pi.
Tìm về với gia đình.
Lễ cúng gần như là kết thúc.
Khi con dao gọi hồn người sống trở.
Về đứng trong bát gạo.
Lúc này mọi người chuyển chỗ ngồi ra giữa nhà.
Để cùng quây quần chúc sức khỏe cho ông Phúc. Là mời tất cả ông bà của ông, bà con của ông, con dâu hay là cháu dâu gì đó, ngồi tập trung đó để chuẩn bị, để cột trầu. Mục đích để là tượng trưng để cho sức khỏe cho.
Cũng giống như tục buộc chỉ cổ tay của người Thái.
Dân tộc Vân Kiều dùng những sợi chỉ đỏ để cầu mong sức khỏe.
Mỗi người được thầy Mo trao cho một sợi chỉ đỏ đã được làm phép.
Sợi chỉ này sau đó được mọi người trong gia đình buộc vào cổ tay người được làm lễ cúng.
Với mong ước sẽ luôn an khang, mạnh khỏe.
Đồng thời, mỗi người tùy vào tấm lòng sẽ biếu chủ nhà chút tiền.
Với ý nghĩa đóng góp, chia sẻ trong việc tổ chức lễ cúng hồn.
Một trong những nghi lễ mà những người tham gia buổi cúng mong chờ nhất.
Đó là thầy Mo sẽ lấy một nhúm gạo nhỏ từ bát gạo cúng, chia cho mọi người trong gia đình.
Nếu ai may mắn đếm được số gạo chẵn thì linh hồn của người đó khỏe mạnh và không đòi hỏi gì.
Còn nếu người nào nhận được số gạo lẻ.
Thì linh hồn người đó cũng muốn được tổ chức buổi lễ cúng cầu xin sức khỏe giống như chủ nhà.
Hôm nay, bà Hồ Thị Yêu đã không may mắn khi nhận được số hạt gạo lẻ.
Để linh hồn của mình được yên tâm, bà đã uống rượu và lập lời hứa khi đủ điều kiện.
Sẽ tổ chức buổi cúng cầu xin sức khỏe như hôm nay.
Phong tục tập quán đây là người nào mà thầy cúng mà cho cái gạo một số lẻ là chưa vừa lòng.
Nên là nếu mà vừa lòng coi là cùng nhau là cái hôn việc mình đang còn là đòi hỏi để cùng ăn chung cùng chung.
Cho nên là bắt buộc rằng là thầy mo là biệt.
Thầy Mo nói là chứ đây là cùng chung vui, như được cùng là ít nhiều.
Cuối cùng, ông Phúc cùng thầy Mo quay lại vị trí cúng ban đầu để làm các nghi lễ hoàn tất.
Thầy Mo sẽ thắp sáp ong để cảm tạ linh hồn đã đồng ý với buổi lễ hôm nay.
Sau đó ông dùng một bát nước xả và một chiếc lược để chải đầu cho ông Phúc.
Với ý nghĩa gột trôi đi mọi bệnh tật, mọi điều xấu.
Để cơ thể chỉ còn lại sức khỏe, sự mới mẻ trong tâm hồn.
Trong cuộc đời của một người Vân Kiều có rất nhiều lần phải tổ chức các lễ cúng hồn người sống.
Khi sinh ra cũng phải cúng để báo với tổ tiên.
Về thành viên mới. Những lúc ốm đau bệnh tật hay gặp tai nạn cũng phải tổ chức cúng để gọi linh hồn trở về nhà trú ngụ.
Và cuối cùng, khi đã về già thì người Vân Kiều lại cúng nhằm cầu mong sức khỏe để được ở bên người thân lâu hơn trong cuộc đời.
Việc thờ hồn sống chỉ kết thúc khi con người ta chết đi.
Thế nên dù đã từng bước hòa nhập với cuộc sống văn minh.
Tập tục thờ hồn sống vẫn được gìn giữ và bảo tồn.
Bởi nó đã ăn sâu vào tiềm thức và gắn liền với sự thăng trầm của cả tộc người trên giải Trường Sơn.
Đó là niềm tin, là tâm nguyện, là sự khắc khoải nguồn cội của người Vân Kiều.